Trong khi đó, sáng ngày hôm nay, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Phú Yên cho biết là từ 17 giờ ngày 25 tháng 6 đến 6 giờ ngày 26 tháng 6, toàn tỉnh phát hiện thêm 10 ca nhiễm virus SARS-CoV-2.
Trong đó 6 ca ở thị trấn Củng Sơn, huyện Sơn Hòa, 4 ca ở xã Bình Kiến, thành phố Tuy Hòa và 1 ca nghi ngờ trong cộng đồng.
Như vậy, tính từ ngày 23 tháng 6 đến nay, Phú Yên đã ghi nhận 20 ca nhiễm SARS-CoV-2 trong cộng đồng.
Trước tình hình trên, thành phố Tuy Hòa đã có quyết định phong tỏa toàn bộ xã Bình Kiến từ 14 giờ ngày hôm nay.
Hiện tỉnh Phú Yên đã thực hiện giãn cách theo chỉ thị số 15 toàn thành phố Tuy Hòa, thị xã Đông Hòa, thị trấn Củng Sơn.